Và ngân hàng số, Digital Banking đang được coi là xu thế phát triển của các ngân hàng thương mại hiện nay.
Ngân hàng số là hình thức ngân hàng, trong đó số hóa tất cả những hoạt động và dịch vụ ngân hàng truyền thống.
Thông qua ngân hàng số, tất cả các giao dịch như chuyển tiền trong và ngoài hệ thống.
Chuyển tiền quốc tế, thanh toán hóa đơn, vay nợ ngân hàng, gửi tiền tiết kiệm, tham gia các sản phẩm tài chính như bảo hiểm, đầu tư, quản lý tài chính cá nhân, doanh nghiệp và các tiện ích khác đều không cần phải đến chi nhánh ngân hàng.
Từ đó giảm thiểu đến mức tối đa những thủ tục giấy tờ liên quan.
Bên cạnh đó, các tính năng của ngân hàng số có thể thực hiện mọi lúc, mọi nơi và khách hàng có thể hoàn toàn chủ động về mặt không gian và thời gian.
Với dân số đông với gần 94 triệu người, 55% sử dụng điện thoại thông minh, 50 triệu người dùng Internet chiếm 53% dân số, 46 triệu người dùng mạng xã hội chiếm 48% dân số.
Cùng với định hướng của chính phủ là đưa tỷ trọng tiền mặt trong thanh toán xuống dưới 10% vào năm 2020.
Tận dụng lợi thế từ thị trường, nhiều ngân hàng Việt không kể quy mô lớn hay nhỏ đã và đang từng bước nghiên cứu, đưa ra các dịch vụ hiện đại, tiện ích trong cuộc đua nâng cao sức cạnh tranh.
Thu hút khách hàng và chiếm lĩnh thị phần.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt là một trong những ngân hàng tiên phong trong việc triển khai ngân hàng số tại Việt Nam.
Đó là ứng dụng ngân hàng số Ví Việt.
Đây là sản phẩm của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bưu điện Liên Việt nghiên cứu phát triển, là nền tảng thanh toán không dùng tiền mặt cung cấp các sản phẩm, dịch vụ ngân hàng và các giải pháp thanh toán tiện ích trên thiết bị di động cũng như website.
Khách hàng Ví Việt có thể phát hành thẻ trả trước quốc tế.
Thế thì thẻ trả trước quốc tế có tác dụng gì?
Khi khách hàng giao dịch thương mại điện tử thì khách hàng hoàn toàn có thể kiểm soát, quản trị được các cái rủi ro phát sinh.
Ngoài ra, chức năng thẻ của tôi giúp cho khách hàng Ví Việt, chủ ví có thể quản trị, vấn tin sao kê, chủ động trong cái việc lập lịch thanh toán cũng như ủy thác thanh toán theo định kỳ.
Ngoài ra chúng tôi còn có cung cấp các giải pháp về thanh toán cho các dịch vụ tiện ích, ví dụ như là tiền điện.
Tiền nước, tiền vệ sinh cũng như có một số các cái sản phẩm như là đặt phòng khách sạn, đặt vé máy bay.
Vì là ngân hàng, chúng tôi có thể tạo ra được một sự khác biệt lớn.
Tất cả các khách hàng có thể nạp tiền vào ví tại quầy giao dịch của tất cả các tổ chức tín dụng trên toàn lãnh thổ Việt Nam.
Với sự phát triển của công nghệ, ngân hàng này đã ứng dụng các công nghệ tiên tiến trên thế giới, tích hợp vào sản phẩm của mình.
Đáp ứng yêu cầu phục vụ khách hàng nhanh chóng, thông suốt.
Công nghệ dữ liệu lớn, trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây cùng với những nền tảng bảo mật tuyệt đối cho khách hàng.
Với những tính năng vượt trội, năm 2018, Ví Việt đã đạt giải thưởng ứng dụng công nghệ số xuất sắc trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Giải thưởng công nghệ số 2018 của Hội Truyền thông số Việt Nam.
Cùng với đó là sự đón nhận của người dân với khoảng 2,5 triệu người dùng.
Tôi đánh giá rất là cao về chất lượng dịch vụ ví Việt của Ngân hàng Bưu điện Liên Việt.
Trước đây khi mà muốn thanh toán tiền điện thì tôi đều phải tới điểm thu tiền điện.
Mới có thể thanh toán được.
Nhưng sau khi sử dụng dịch vụ Ví Việt thì tôi đã tự thanh toán ngay trên app của mình.
Chỉ cần vài giây là đã có thể thanh toán thành công.
Ngoài ra, không chỉ thanh toán tiền điện cho gia đình tôi mà còn có thể thanh toán cho người thân của tôi nữa.
Ngoài ra thì khi có nhu cầu chuyển khoản vào ngày cuối tuần hay ngày nghỉ lễ thì tôi cũng có thể tự thao tác trên điện thoại.
Và chỉ sau vài giây thì người nhận đã có thể nhận được ngay.
Dù là khác hệ thống thì tôi rất là hài lòng về sản phẩm.
Và sau khi mà sử dụng dịch vụ Ví Việt thì.
Tôi cảm thấy là tiết kiệm được khá là nhiều thời gian và công sức.
Ngoài ra, một số ngân hàng Việt Nam đã thử nghiệm các dịch vụ ngân hàng số và chuyển đổi mô hình kinh doanh theo hướng hiện đại, số hóa.
Như sử dụng các giải pháp e-banking để cung cấp dịch vụ chuyển tiền qua mạng xã hội.
Rút tiền tại ATM không cần dùng thẻ của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank và Ngân hàng Quốc tế VIB.
Ứng dụng MyVIB của VIB, ứng dụng ngân hàng điện tử MyEbank của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ứng dụng công nghệ phân tích dữ liệu của tập đoàn IBM để đồng bộ hóa dữ liệu khách hàng, hỗ trợ phân tích hành vi khách hàng nhanh chóng của Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Ngoài những dịch vụ ngân hàng số, mô hình kinh doanh số như không gian giao dịch công nghệ số cũng được các ngân hàng triển khai mạnh mẽ như Digital Lab của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank, Timo của VPBank, Ngân hàng tự động Live Bank của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong TPBank.
Phát triển ngân hàng số không phải là một lựa chọn.
Mà là yêu cầu tất yếu, thúc đẩy các ngân hàng đẩy mạnh ứng dụng những thành tựu khoa học công nghệ, đặc biệt là công nghệ thông tin trong các nghiệp vụ và giao dịch tài chính.

Cùng với các ngân hàng khác ở trong nước thì chúng tôi cũng muốn là đón đầu cái xu thế.
Và đi theo cái định hướng của chính phủ cũng như là ngân hàng nhà nước.
Về cái việc là làm thế nào để mà chúng ta mở rộng hơn nữa.
Cái việc là thanh toán không dùng tiền mặt ở Việt Nam.
Và đây đang là một cái xu hướng rất là cấp thiết để mà chúng ta có thể là mở rộng hơn nữa.
Cái thanh toán không dùng tiền mặt và tăng cường hơn cái hàm lượng về hàm lượng công nghệ.
Trong thông qua những cái công nghệ mới nhất mà chúng tôi tích hợp vào trong cái kinh nghiệm.
Sử dụng tiêu dùng hàng ngày của người dân thì chúng tôi cũng muốn là tăng cường hơn.
Cái sự trải nghiệm một cách gọi là nó thuận tiện hơn và nó ưu việt hơn.
Dành cho mọi người, nhất là những cái khách hàng mà đã có thói quen sử dụng ngân hàng lâu năm.
Thì đây sẽ là một trong những cái lần đầu tiên họ được tận dụng những cái công nghệ mới nhất.
Trong cái thanh toán của mình.
Ngay từ khi mà xây dựng các chiến lược.
Về ngân hàng số thì VPBank đã coi cái yếu tố là niềm tin của khách hàng.
Và thay đổi thói quen người dùng là một yếu tố quan trọng nhất.
Thì để xây dựng niềm tin khách hàng thì chúng tôi đã về mặt công nghệ.
Chúng tôi đầu tư rất sớm về những phương thức bảo mật.
Từ bảo mật ở phía các quy trình về sau đến bảo mật các kênh giao dịch với khách hàng.
Đặc biệt là khi thực hiện các giao dịch thì chúng tôi có những phương thức giao dịch ba lớp.
Để làm sao đảm bảo được cái mức an toàn và đảm bảo cái giao dịch cho khách hàng cao nhất.
Việc phát triển và đưa vào sử dụng ngân hàng số.
Mang đến nhiều lợi ích thiết thực cho các ngân hàng thương mại.
Khi thu nhập từ hoạt động tín dụng ngày càng giảm.
Phát triển các sản phẩm dịch vụ dựa trên nền tảng công nghệ số.
Sẽ tạo điều kiện cho nhiều ngân hàng nâng tỷ trọng nguồn thu trong tổng lợi nhuận chung.
Việc áp dụng những giải pháp công nghệ phù hợp cũng giúp các ngân hàng tối giản hóa quy trình.
Ngoài ra, sự thiết yếu của các kênh số, mạng xã hội trong cuộc sống hàng ngày.
Cho phép các ngân hàng nhanh chóng tiếp cận hàng chục triệu khách hàng với chi phí tối thiểu.
Đồng thời, với sự hỗ trợ từ công nghệ, dịch vụ ngân hàng số còn có thể phục vụ tốt hơn nhiều đối tượng khách hàng.
Thậm chí cả những khách hàng ở vùng sâu, vùng xa.
Điều này góp phần đẩy mạnh triển khai định hướng tài chính toàn diện.
Trong quyết định 2545 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Mục tiêu cơ bản của chiến lược tài chính toàn diện quốc gia.
Là hướng tới trong tương lai không xa.
Mọi người dân, doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Và ở mọi miền đất nước có thể dễ dàng tiếp cận.
Với những cái sản phẩm dịch vụ tài chính ngân hàng cơ bản.
Với giá cả hợp lý và đáp ứng được yêu cầu của họ.
Các sản phẩm dịch vụ tài chính cơ bản đó.
Được cung cấp một cách có trách nhiệm và bền vững.
Thanh toán là một trụ cột quan trọng để thúc đẩy tài chính toàn diện.
Công nghệ đã, đang và sẽ tạo ra những cái giải pháp đột phá.
Để thúc đẩy sự phát triển của các sản phẩm dịch vụ tài chính.
Gắn với tài chính toàn diện.
Cơ hội số hóa ngành ngân hàng Việt là rất lớn.
Thế nhưng song hành với nó là không ít những khó khăn, thách thức.
Mà các ngân hàng đang phải đối mặt.
Trong số các ngân hàng thương mại Việt Nam chúng ta.
Thì đâu đó phải đến 70% là đang có cái phương án.
Hay là cái gọi là manh nha cái chiến lược ngân hàng số.
Nhưng tôi khẳng định rằng là các ngân hàng.
Đang đi rất khác nhau.
Và vẫn còn nhiều chỗ loay hoay.
Cái này là tôi nghĩ là đây sẽ là cái điểm dừng quan trọng.
Thì các ngân hàng sẽ phải suy ngẫm về câu chuyện chiến lược lâu dài.
Để nghiên cứu và xây dựng sản phẩm ngân hàng số.
Chi phí đầu tư rất lớn.
Bên cạnh đó, chuyển đổi ngân hàng lõi.
Core banking cũng tốn nhiều chi phí.
Thời gian và rủi ro trong quá trình thực hiện.
Ngoài những khó khăn về mặt chi phí hay công nghệ.
Các ngân hàng lại cho rằng.
Thách thức lớn nhất mà họ phải đối mặt.
Chính là thách thức đến từ việc tiếp cận các khách hàng.
Những thách thức đưa ra có thể thấy là.
Người dân của chúng ta tiếp cận về dịch vụ tài chính.
Thông tin về hành chính cũng rất là hạn chế.
Và thói quen dùng tiền mặt thì vẫn còn diễn ra rất là thường xuyên.
Với số lượng giao dịch và quy mô giao dịch phải lên.
Gần đến 90% là bằng tiền mặt.
Và đấy là cái thói quen cố hữu của người dân.
Sau đó để mà thay đổi được thói quen.
Để giúp cho người dân vùng nông thôn.
Có thể tiếp cận dịch vụ điện tử, dịch vụ hiện đại.
Là rất là khó khăn.
Tuy nhiên chúng tôi cũng thấy đấy là một tiềm năng.
Cho ngân hàng để có thể phát triển.
Và mở rộng dịch vụ mình đến tất cả các người dân.
Tại các vùng từ thành thị đến nông thôn.
Có một cái đặc thù.
Vị trí địa lý của các địa bàn nông thôn của chúng ta.
Nó cũng khá trải rộng.
Do đó những người dân mà tiếp cận.
Với các cái công cụ thanh toán của ngân hàng.
Trong khi đó thì ngân hàng thì không phải chỗ nào cũng có.
Không phải là huyện nào cũng có.
Không phải xã nào cũng có.
Do đó thì nhiều khi tiếp cận đến với cái.
Các cái công cụ thanh toán.
Thì khá là khó khăn.
Cho các cái vùng này.
Và cái nhu cầu giao thương.
thì hiện nay nó khá lớn

Do đó cái việc mà chúng ta cần rút ngắn được.
Khoảng cách giữa nông thôn và thành thị.
Trong cái việc mà tiếp cận.
Các cái ứng dụng của hoạt động ngân hàng.
Trong các công cụ thanh toán.
Là một cái điều mà.
Hiện nay là chúng ta phải cố gắng vượt qua.
Cái thách lớn nhất bây giờ.
Chính là cái niềm tin và cái thói quen.
Của người dùng khi sử dụng.
Các cái phương thức ngân hàng số.
Cái thứ hai chính là.
Phải làm sao để xây dựng mạng lưới.
Chấp nhận để làm sao được thỏa mãn.
Được cả một chu trình.
Hành trình của khách hàng.
Dịch hàng ngày của họ hay còn.
Hay còn gọi là hệ sinh thái.
Và cái thách thức thứ ba.
Là chúng tôi phải tuân thủ.
Những cái quy định, những cái chính sách của chính phủ.
Về các loại giao dịch không dùng tiền mặt.
Và cái thách thức thứ tư.
Mới là tích hợp công nghệ.
Thì chúng tôi coi công nghệ cũng rất là quan trọng.
nhưng chúng tôi không đặt công nghệ là một thách thức lớn nhất
Trong quá trình số hóa ngân hàng.
Mà chính là cái xây dựng được niềm tin, thay đổi được thói quen người dùng.
Trong tiến trình phát triển ngân hàng số.
Các ngân hàng thương mại còn phải đối mặt.
Với áp lực cạnh tranh.
Đến từ các công ty fintech, bigtech.
Hay thậm chí là các công ty viễn thông.
Đang đẩy mạnh các dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với ngân hàng mà nói.
Thì trước đây khi các công ty fintech ra đời.
Thì chúng ta cũng đã từng nghĩ.
Rằng các công ty fintech.
Nó sẽ là một trong những cái đối thủ trực tiếp của ngân hàng.
Nhưng qua một thời gian phát triển.
Chúng ta có thể thấy rằng.
Họ cũng không phải là những cái đối thủ cạnh tranh.
Quá khốc liệt với ngân hàng.
Mà thực ra thì họ đang là.
Những cái đối tác rất là tốt.
Đối với ngân hàng.
Để cùng nhau xây dựng nên.
Một cái nền tảng thanh toán.
Cho ở Việt Nam.
Cũng như là tạo thêm những cái.
Benefit, những cái lợi ích nhất định cho khách hàng.
Đối với tôi mà nói.
Khi fintech tham gia.
Hoặc các công ty Big Tech tham gia.
Các công ty database lớn.
Hay là các công ty viễn thông.
Thì sẽ làm cho cái thị trường.
Tiêu dùng nó càng trở nên sôi động hơn.
Và cái mục tiêu của chúng ta.
Hướng đến một cái xã hội không dùng tiền mặt.
Thì nó sẽ càng gần hơn.
Trong tương lai.
Các dịch vụ ngân hàng.
Có xu hướng.
Không còn gói gọn.
Trong không gian truyền thống.
Để vượt qua những rào cản, thách thức.
Các ngân hàng thương mại.
Cần phải có kế hoạch.
Lộ trình chuyển dịch.
Từ ngân hàng truyền thống.
Sang ngân hàng số.
Xây dựng các phương pháp.
Quản trị rủi ro.
Đầu tư phát triển công nghệ.
Phát triển ngân hàng số.
Song song với xây dựng hệ sinh thái.
Của ngân hàng.
Bên cạnh đó.
Khung khổ pháp lý.
Quản lý phù hợp.
Với xu hướng phát triển ngân hàng số.
Như hoàn thiện các quy định.
Về an ninh, bảo mật.
Trong lĩnh vực ngân hàng.
Cũng cần được hoàn thiện.
Để góp phần thúc đẩy tiến trình.
Xây dựng ngân hàng số.
Đạt hiệu quả và bền vững.